Của ai là thân nhân của nạn nhân trên, xin liên hệ với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Long An, địa chỉ số 1A đường Cửu Luyện, phường 5, thành phố Tân An, tỉnh Long An để giải quyết. Mọi chi tiết xin liên hệ Thiếu tá Hồ Quốc Thanh, số điện thoại 0933 186 764. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh cho biết đã bắt khẩn cấp Nguyễn Ngọc Hận, sinh năm 1978.
Trú tại khu phố 7, thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 9 năm 2015, bà Lê Thị Thúy sinh năm 1966, trú tại khu phố 7 thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên.
Đến công an trình báo về việc mình bị mất trộm trên 60 chỉ vàng.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành điều tra.
Xác minh và xác định kẻ trộm là Nguyễn Ngọc Hận nên đã tiến hành bắt giữ phục vụ điều tra.
Qua khai thác, Hận khai nhận ở gần nhà với bà Thúy, lợi dụng sơ hở của bà nên đã lẻn vào nhà lấy trộm vàng.
Sau đó đem ra tiệm vàng bán được 119 triệu 600 nghìn đồng.
Số tiền này Hận mang đi trả nợ, còn lại 70 triệu đồng thì mang đến nhờ một người dân ở tại khu phố 2.
Thị trấn Tân Biên cho vay để đưa tiền lời cho Hận. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, tại một số địa bàn dân cư thành phố Cà Mau xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Lợi dụng sự thiếu cảnh giác của các chủ cửa hàng kinh doanh, một số đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Những vụ việc trên đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV Cà Mau.
Tiếp xúc với chúng tôi, chị Trịnh Thảo Như, chủ cửa hàng quần áo Phú An đường Trần Hưng Đạo, phường 5, thành phố Cà Mau cho biết.
Cách đây không lâu, trong lúc chị ở phía trong nhà.
Một đối tượng đã bất ngờ xông vào cửa hàng, giật lấy nhiều quần áo có giá trị và nhanh chóng tẩu thoát.
Có một cái đối tượng là nam đi vô đứng đứng như tính mình tính đâu mua đồ.
Bước ra thì bước ra chưa có tới nữa thì nó giật một số cái chân váy cỡ khoảng 10 cái.
Nó giật ra nó chạy rồi mình hô cướp cướp thì ta tá hỏa hết trơn rồi, đâu có ai biết gì đâu mà nó chạy lên xe nó chạy.
Không những thực hiện hành vi tại các tuyến đường lớn, manh động hơn.
Các đối tượng còn cướp giật ở các khu vực.
Chợ, nơi tập trung đông dân cư.
Vào buổi chiều đầu tháng 10, chị Trần Kiều Diễm, chủ tiệm uốn tóc trong chợ phường 5, thành phố Cà Mau.
Bị một đối tượng giả vờ hỏi thăm đường, sau đó ra tay giật một máy tính bảng đang cắm sạc pin để trên bàn.
Là lúc đó khoảng 4 giờ rưỡi là em không có tiệm mà có em nó nằm ở trên ghế gọi á.
Là cái máy iPad em để em sạc ở trên cái bàn này nè. Rồi.
Nó vô nó hỏi anh lấy đâu rồi.
Con bé chưa kịp trả lời thì nó rút chuôi sạc rồi nó chạy, nó buông nó chạy ra lộ.
Cũng tương tự trường hợp của chị Diễm, thừa lúc chị Trần Thị Ý Nhi đi công việc gần nhà.
Thì một đối tượng đã xông vào giật lấy iPad mà người con trai chị đang ngồi chơi và trong cửa tiệm giúp mẹ.
Em bỏ bé ở nhà cho nó chơi iPad, mình nghĩ là chơi trong nhà thì nó không có sao.
Để nó trong nhà chơi rồi khoảng cũng hơn 4 giờ thì có một người lạ mặt lại.
Kêu cháu là mẹ nói là đưa cho chú, chú đổi iPad bự cho con.
Rồi cháu thì còn nhỏ cho nên là cũng không có biết trước được cái chuyện đó, rồi nó cũng đưa rồi xong rồi là đi mất luôn.
Để có thể ngăn chặn tình trạng trên, ngoài sự tăng cường hơn nữa của các cơ quan chức năng trong công tác tuần tra.
Xử lý đối tượng, thì mỗi người dân ở các khu vực dân cư, đặc biệt là các chủ cửa hàng kinh doanh.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, lắp đặt các thiết bị quan sát và phải có người trông coi để các đối tượng cướp giật không có cơ hội ra tay.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Long Hạc, 22 tuổi và Võ Tuyết Nhi, 20 tuổi.
Trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị về hành vi sử dụng mạng Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Hạc và Nhi đều là sinh viên các trường đại học ở Huế.
Từ năm 2013 đến thời điểm bị bắt giữ, Trần Long Hạc lập trang web.
Bloganhviet.weebly.com giả đăng nhập Facebook để chiếm đoạt trên 500 tài khoản Facebook. Lệnh khám xét khẩn cấp tôi đã
Tiếp đó, Hà cùng với Võ Thị Tuyết Nhi truy cập vào các tài khoản Facebook đánh cắp.
Rồi mạo danh các chủ nhân gửi tin nhắn đến người thân, bạn bè chủ tài khoản Facebook.
Để nhờ nạp thẻ cào điện thoại các mạng Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Với thủ đoạn này, cả hai đã lừa hàng trăm người, chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Tiếp theo là cụm tin đáng chú ý về việc triệt phá các tụ điểm.
Đá gà ăn tiền ở Quảng Nam và Vĩnh Long.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa một trường gà có quy mô.
Hoạt động phức tạp trên địa bàn xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ hình sự 18 đối tượng, 67 xe mô tô các loại.
Một xe ô tô, hơn 90 triệu đồng, 9 con gà, loại gà đá hay gà trọi, 4 cuốn sổ ghi tỷ lệ cá cược.
Và 7 tờ like ghi cá độ cùng hàng chục chiếc điện thoại di động.
Cơ quan điều tra đã xác định được.
Các đối tượng cầm đầu trường gà là Hoàng Văn Hùng, sinh năm 1972, trú tại thị trấn Núi Thành.
Và hai đối tượng Minh, Nam chưa rõ lai lịch. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Vĩnh Long, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại nhà ông Huỳnh Văn Nhã.
Sinh năm 1963, trú tại ấp Phú Thạnh, xã Long Phú, huyện Tam Bình, đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Lực lượng cảnh sát trật tự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã nhanh chóng đến hiện trường bắt quả tang.
Nhã cùng 14 đối tượng khác. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm hai con gà, hai cựa sắt, 13 xe mô tô.
9 điện thoại di động và 4,3 triệu đồng. Vụ việc đang được điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh cho biết đã tạm giữ hình sự Nguyễn Tiến Hậu.
Sinh năm 1996, trú tại ấp Thạnh Tân, xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên để điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em.
Trước đó Hậu và.
Em gái sinh ngày 24 tháng 2 năm 2002, quen biết với nhau trên mạng Zalo và bắt đầu yêu nhau cách đây khoảng 3 tháng.
Hàng ngày Hậu đi làm công nhân cạo mủ cao su và sống ở nhà ông Yên là người quen của Hậu.
Nhưng ông Yên đi làm ăn xa, không có người trông coi nhà nên Hậu thường xuyên vào đây ở.
Tại đây Hậu đã cùng với em gái giao cấu nhiều lần.
Từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9 không thấy con gái về nhà.
Bố mẹ của em gái đã đến nhà ông Yên tìm con gái và thấy con gái đang ở cùng với Nguyễn Tiến Hậu.
Ngay sau đó gia đình đã đi trình báo sự việc với công an xã Thạnh Tây.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Vâng thưa quý vị, việc trẻ em bị lạm dụng xâm hại không còn là chuyện xa lạ.
Theo số liệu thống kê của cơ quan công an, mỗi năm có khoảng 1.500 trẻ em bị xâm hại.
Trong đó 80% các trẻ bị xâm hại tình dục.
Và đáng lo ngại là khả năng các em quen biết kẻ xâm hại là 93.
Có đến 47% kẻ xâm hại ở trong môi trường gia đình, bạn bè và họ hàng.
thực trạng trên môi trường
Thấy ý thức bảo vệ trẻ em trước sự xâm hại tình dục.
Tại gia đình, nhà trường và cộng đồng còn yếu kém.
Nhiều trẻ em đã không biết cách tự bảo vệ bản thân.
Thường bị động khi rơi vào các hoàn cảnh bị xâm hại.
Quyết định khởi tố bị can về tội hiếp dâm trẻ em.
Hai gương mặt non nớt, chưa đến tuổi đôi mươi đã sớm chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Hùa theo hành động của nhóm bạn để rồi không kiểm soát được hành vi.
Hai thanh niên này đã thay nhau hiếp dâm một bé gái 15 tuổi tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Lúc đấy em cũng bị kích thích nhá. Lại cũng thấy người ta chơi được mà cũng chưa quen biết gì mình cũng chơi được. Lúc đó em cũng không thể kiểm soát được bản thân, em chả biết trong đầu.
Lớn hơn Duy và Thịnh chỉ vài tuổi.
Trong vụ án này, Phùng Văn Duy cũng bị khởi tố về tội hiếp dâm trẻ em.
Duy cùng một thanh niên khác thậm chí đã lên kế hoạch hiếp dâm nạn nhân từ trước đó.
Do Ngọc đã bàn trước là chơi tập thể.
Thì lúc về Ngọc la thì Ngọc bảo là có chơi được.
Thì lúc ấy ham muốn.
Tình dục nên không kiềm chế được bản thân.
Hiện nay thì có 9 đối tượng.
Và qua củng cố hồ sơ thì anh em chúng tôi đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp tạm giam đối với 4 bị can.
Còn lại 5 đối tượng nữa thì đang tiến hành xác minh.
Và có những biện pháp xử lý làm sao cho nó đúng và phù hợp với pháp luật.
Gia đình quản lý lòng.
Những ảnh hưởng từ game và mạng xã hội.
Tất cả đang làm cho những vụ án liên quan đến tội phạm tình dục ngày càng gia tăng.
Đề nghị đối với mọi tầng lớp quần chúng.
Tăng cường hơn nữa công tác quản lý con em của mình.
Nhất là những con em mà đang trong cái lứa tuổi chưa thành niên.
Và tạo điều kiện cho các cháu ăn học.
Và ăn học làm sao phải có cái tầm mà hiểu được.
Biết được bố mẹ không dạy ở góc độ.
Gia đình lại không dạy dỗ nữa.
Các cháu càng buông lỏng.
Các cháu dẫn vào con đường phạm tội.
Và dẫn vào con đường là tạo điều kiện để phát sinh tội phạm.
Cái thứ hai nữa là công tác quản lý về các mạng.
Mà tuyên truyền văn hóa phẩm đồi trụy.
Thì phải có những cái quản lý chặt chẽ.
Rồi đây, những thủ phạm gây ra hậu quả.
Với các bé gái sẽ chịu những hình phạt nghiêm minh của pháp luật.
Nhưng hậu quả để lại là nạn nhân phải chịu nỗi đau.
Sự tổn hại lớn về sức khỏe.
Sự khủng hoảng về tinh thần.
sẽ theo các em đến suốt cuộc đời.
Vâng, đó là những thông tin trong nước.
Và xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Viện Công tố Liên bang Mỹ mới đây cho biết.
Sẽ truy tố 36 đối tượng và tổ chức.
Bị tình nghi tham gia hoạt động của Đảng Công nhân.
Người Quốc PKK.
Những đối tượng này không chỉ tham gia vào tổ chức khủng bố.
Mà còn tiến hành bắt cóc trẻ vị thành niên.
Đe dọa thủ tiêu với mục đích khủng bố.
Quyết định của Viện Công tố Liên bang được đưa ra.
Trong bối cảnh căng thẳng lên cao.
Liên quan tới tình hình Thổ Nhĩ Kỳ.
Viện Công tố Liên bang từng tiến hành điều tra pháp lý.
Vào năm 2006 về việc PKK tuyển mộ thanh niên tại Bỉ.
Cũng như tại các quốc gia châu Âu khác.
Rồi gửi họ đi tham chiến.
Mười, 18 cuộc vây bắt đã được tiến hành.
Tại nhiều thành phố của Bỉ.
Theo Viện Công tố Liên bang.
PKK đã làm giả các giấy tờ ở Bỉ.
Và thu được nhiều tiền từ các cá nhân và thương nhân.
Bằng việc thường xuyên đe dọa họ.
được thành lập vào cuối năm một nghìn chín trăm bảy mươi
PKK bị Thổ Nhĩ Kỳ, Liên minh châu Âu EU và Mỹ.
Coi là một tổ chức khủng bố.
Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan ngày 4 tháng 10 cho biết.
Nghi phạm mặc áo sơ mi màu xanh.
Liên quan tới vụ đánh bom tại bến cảng Sa Thơn.
ở thủ đô bangkok hồi tháng tám tháng chín
8 vừa qua đã lợi dụng biên giới miền Nam.
Giữa Thái Lan và Malaysia để trốn thoát.
Nghi phạm được xác định là Jubai Abdullah.
Đã bị camera an ninh tại bến cảng Sathorn, Bangkok.
Ghi lại hình vào tối ngày 17 tháng 8.
Khi tên này đá chiếc túi đựng bom xuống bến cảng.
Tư lệnh cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Đã liên lạc với nhà chức trách Malaysia.
Để truy tìm đối tượng này.
Bên cạnh việc truy tìm Jabai Abdullah.
Cảnh sát Thái Lan cũng đã thành lập.
Đến 5 nhóm điều tra truy tìm nghi phạm.
Người Thái Lan.

Được cho là đã cung cấp nguyên vật liệu.
Chế tạo bom cho thủ phạm gây ra vụ nổ tại Bangkok.
Theo cảnh sát, đối tượng này.
Cũng liên quan tới hai vụ đánh bom.
Với động cơ chính trị.
Trong năm 2010 và 2011.
Cảnh sát Thái Lan đang đề nghị.
Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế.
Kiểu thời tiết mây thay đổi đến nhiều mây.
Do ảnh hưởng của quá trình hội tụ ở mực trên cao.
Nên mưa rào rải rác.
Vẫn xảy ra về đêm và sáng.
Nên nhiệt độ tại khu vực này không tăng quá cao.
Ổn định ở mức là từ 25 đến 32 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào cho đến Bình Thuận.
Dự báo trong 3 ngày sắp tới.
Phổ biến là kiểu thời tiết mây thay đổi.
Ngày nắng, đến chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm.
Dao động trong khoảng là từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9.
Mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Tập trung ở phía nam khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Và nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Đới gió Tây Nam tạm thời suy giảm về cường độ.
nên mưa rào rải rác sẽ xuất hiện.
Trên khu vực với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Từ khoảng sáng đến trưa chiều.
Trời phổ biến tạnh ráo, có nắng.
nên thích hợp cho giao thông đi lại.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Đến đây bản tin 113 online của.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Quý vị có thể theo dõi lại bản tin này.
Trên trang web www.intv.gov.vn.
Xin kính chào tạm biệt.